Trưa ngày 1 tháng 12, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông, ô tô đâm hàng loạt xe máy bị hư hỏng.
Ô tô biển số 29Z 0568 do Nguyễn Văn Ngọc, 59 tuổi, ở thành phố Hà Nội điều khiển theo hướng Nam Bắc.
Khi đến km 1066+80 quốc lộ 1A thuộc thôn Năng Tây, xã Nghĩa Phương, ô tô bất ngờ bị nổ lốp, xe mất lái lao thẳng lên vỉa hè các nhà dân. Rất may thời điểm này không có người qua lại.
Tuy nhiên, chiếc ô tô trên đã đâm và kéo lê hàng loạt mô tô đang dựng bên lề đường bị hư hỏng. Ngoài ra, các bảng hiệu trước các điểm kinh doanh cũng bị ô tô cán hư hỏng.